Đối với người dân ở thôn Yên Mỹ, xã Cẩm Yên, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Thì treo cờ là niềm vinh dự tự hào, thể hiện tinh thần dân tộc và tình cảm thiêng liêng với Tổ quốc.
Việc treo cờ Tổ quốc của người dân ở đây đã trở thành nề nếp.
Đặc biệt là trong phong trào xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu.
Hướng đến chào mừng kỷ niệm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Mỗi hộ dân ở thôn Yên Mỹ, xã Cẩm Yên, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã chủ động treo cờ với niềm tự hào và tình cảm thiêng liêng với Tổ quốc.
Nhiều hộ dân đã đầu tư xây dựng cột cờ bằng ống thép không dỉ.
Với chiều cao trên 20 mét, trị giá hàng triệu đồng.
Vào đêm, các cột cờ được trang trí bằng hệ thống đèn led.
Tạo thêm nét lộng lẫy, sinh động cho cảnh quan của vùng quê nông thôn kiểu mẫu.
Việc treo cờ là tôi nhận thức được là thể đó là thể hiện lòng yêu quê hương đất nước.
Và tôi treo cờ lên là để giáo dục con cháu thế hệ.
Nối tiếp của chúng tôi là phải phát huy truyền thống đó.
Để đưa quê hương đất nước chúng ta ngày một giàu mạnh và văn minh hơn.
Chuẩn bị cho ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và ngày 12 tháng 9 là ngày siêu việt Nghệ Tĩnh.
Những ngày này, ngoài việc treo cờ, chúng tôi làm vệ sinh đường làng ngõ xóm sạch sẽ.
Và đồng thời trang trí để làm cho lá cờ Tổ quốc thêm.
Sáng hơn và đồng thời làng xóm thêm sạch đẹp và trang nghiêm hơn.
Cẩm Yên là xã có bề dày và truyền thống cách mạng.
Suốt thời kỳ chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ xâm lược, đây là địa bàn trọng điểm chiến lược.
nơi đóng quân của các cơ quan đảng và lực lượng chiến đấu.
Nhiều tên làng, tên xóm đã đi vào lịch sử hào hùng của quê hương dân tộc.
Mạch nguồn cách mạng đã được truyền giữ và tiếp tục phát huy trong giai đoạn cách mạng mới.
Cuộc cách mạng xây dựng nông thôn mới nhằm nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho nhân dân.
Việc treo cờ Tổ quốc đã trở thành tình cảm tự nhiên.
Nếp sống văn hóa đẹp trong lòng của mọi người, mọi nhà.
Ở khu dân cư nông thôn kiểu mẫu Yên Mỹ và xã Cẩm Yên.

Phấn khởi hơn, càng đoàn kết và quyết tâm hơn trong quá trình phấn đấu xây dựng cuộc sống mới.
Xây dựng quê hương ngày một phồn vinh, hạnh phúc.